Chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất. Hãy chia
Sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Sau thời gian chống chọi với Covid-19 và được sự nỗ lực điều trị của y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy,
Nhưng ca sĩ Phi Nhung đã không qua khỏi. Cô trút hơi thở cuối cùng vào lúc 11 giờ 57 phút trưa nay, 28 tháng 9.
Hiện cả nước có khoảng 90 loại test nhanh COVID-19 đang được lưu hành.
Theo Bộ Y tế, mới đây một số doanh nghiệp đã điều chỉnh giá với mức giảm khoảng 20.000 đến 70.000 đồng một test.
Dù Hà Nội nới lỏng giãn cách, nhưng các chốt tự quản vùng xanh ở tổ dân phố.
Khu dân cư vẫn được bảo vệ nghiêm ngặt, trở thành pháo đài chống dịch Covid-19.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, Thành phố Hồ Chí Minh phải quán triệt phương châm tăng cường kiểm soát dịch bệnh.
Điều chỉnh tích cực, từng bước phục hồi vững chắc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 6 vụ việc có liên quan đến hành vi trục lợi.
Khi tiêm vaccine ngừa COVID-19, bán thuốc điều trị COVID-19 trái phép, sản xuất, mua bán tân dược giả.
Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng phần mềm quản lý chi trả hỗ trợ đợt 3 cho người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Với kỳ vọng tránh trùng lắp, sót lọt, tiết kiệm được nhiều thời gian.
Đặc biệt, minh bạch cao hơn.
Từ 0 giờ ngày 28 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chính thức nới lỏng một số biện pháp kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã quyết định nới lỏng thêm nhiều tiêu chí.
Gỡ nhiều vướng mắc để doanh nghiệp dễ dàng phục hồi.
Đối tượng sinh năm 1989, chạy xe máy tông chốt kiểm dịch tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng.
Rồi lao đến chửi bới, tung cước vào lực lượng công an trực chốt.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Sau thời gian chống chọi với Covid-19 và được nỗ lực điều trị của y bác sĩ bệnh viện Chợ.
nhưng ca sĩ phi nhung đã đưa ra một thông tin đáng chú ý khác

phi nhung đã không qua khỏi cô chút hơi thở cuối cùng vào lúc mười một h năm mươi bảy trưa nay ngày hai mươi tám tháng chín
Trong suốt hơn 2 thập niên hoạt động nghệ thuật, Phi Nhung ít khi vướng phải ồn ào đời tư.
Những năm gần đây, Phi Nhung nhận nuôi nhiều trẻ mồ côi, cơ nhỡ.
Cô từng tâm sự muốn ở một mình để lo cho các con vì không muốn bất hạnh riêng của mình.
Lặp lại với những đứa trẻ khó khăn này.
Theo thông tin từ phía ekip của Phi Nhung, vào tháng 7 năm 2021.
Cô dự tính về Mỹ đoàn tụ với con gái.
Nhưng cuối cùng, ca sĩ chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh vì.
Thành phố đang tổn thương như thế này, nhiều người còn khổ vì dịch.
Mình ở lại có khi lại có ích, khi mọi thứ ổn hơn, mình đi đâu cũng không áy náy.
Phi Nhung quyết định ở lại và tiếp tục hành trình thiện nguyện của mình.
Như đóng góp cho quỹ vaccine, kêu gọi mua máy thở, gửi gạo cho người nghèo.
Tham gia nấu ăn cho bếp ăn tình thương cho người vô gia cư từ giữa tháng 6 đến ngày 5 tháng 8.
Ca sĩ cũng cẩn thận chăm sóc sức khỏe của mình, xét nghiệm COVID-19 hàng tuần.
Nhưng không may, chị đã nhiễm bệnh mà không rõ nguồn lây.
Phi Nhung hoàn thành sứ mệnh thiên thần, đó là những lời mà ekip của Phi Nhung.
Vừa viết trong thông cáo cuối cùng về sức khỏe của cô.
Đã đến lúc Phi Nhung có thể quàng gánh lo đi, chị khép lại hành trình thiên sứ của mình để yên nghỉ.
Cho đến tận lúc ra đi, chị vẫn nhận tình cảm nồng nhiệt của bạn bè, đồng nghiệp và khán giả.
Không phải tự nhiên chị giành được nhiều tình cảm của khán giả đến vậy.
Trước đây hay sau này, Phi Nhung mãi mãi là một vùng ký ức đẹp đẽ trong trái tim người yêu nhạc.
Hơn hết, chị còn là người truyền cảm hứng cho nhiều người với hành trình thiện nguyện, giúp người, giúp đời.
Phi Nhung luôn khẳng định, hạnh phúc nhất là được làm từ thiện, cho dù ai nói đánh bóng tên tuổi.
Nên ai nói gì tôi cũng không quan tâm.
Hiện tại bây giờ, càng làm từ thiện càng bị oan ức, sống ngay thẳng thì không có gì phải sợ.
Nếu có cơ hội và có thật nhiều tiền, tôi vẫn làm tiếp tục.
Hành trình từ thiện của Phi Nhung tại Việt Nam kéo dài hơn 20 năm qua với 23 người con mồ côi tổng cộng.
Bất kể lúc nào người dân gặp khó khăn vì thiên tai lũ lụt, hạn hán, Phi Nhung đều có mặt.
Ở đâu cần giúp, ở đó có Phi Nhung.
Từ vùng cao, vùng sâu vùng xa đến đồng bằng khắp đất nước Việt Nam, chị đều có mặt.
20 năm một hành trình dài, đủ để viết lên tên Phi Nhung trên hành trình thiện nguyện.
Ngôi sao Phi Nhung về trời và luôn tỏa sáng trên bầu trời và trong lòng người hâm mộ.
Hiện cả nước có khoảng 90 loại test nhanh COVID-19 đang được lưu hành.
Theo Bộ Y tế, mới đây.
Một số doanh nghiệp đã điều chỉnh giá với mức giảm khoảng 20.000 đến 70.000 đồng trên một test. Trước ngày 20 tháng 8, giá test nhanh dao động từ khoảng 100.000 đến 198.000 đồng một test. Tuy nhiên, theo cập nhật đến ngày 25 tháng 9, một số doanh nghiệp có điều chỉnh giá, trong đó mức giảm khoảng 20 đến 70.000 đồng một test. Một số test nhanh COVID-19 mới cập nhật có giá từ 116.000 đồng đến 168.000 đồng một test. Các đơn vị sản xuất, nhập khẩu sinh phẩm, trang thiết bị y tế, xét nghiệm SARS-CoV-2, chủ động nguồn hàng, có kế hoạch ổn định, dự trữ nguyên liệu, tăng cường sản xuất, nhập khẩu đảm bảo số lượng, chất lượng, đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch COVID-19 và hướng dẫn sử dụng sản phẩm đúng theo quy định, chịu trách nhiệm về công bố giá và rà soát.
Bố giá theo quy định, xem xét giảm giá bán sinh phẩm, trang thiết bị y tế xét nghiệm SARS-CoV-2 để hỗ trợ cho các đơn vị chống dịch. Bộ Y tế cũng cho biết, Bộ sẽ liên tục cập nhật danh sách, giá cả các sinh phẩm.
Trang thiết bị y tế chẩn đoán in vitro xét nghiệm SARS-CoV-2 đã được cấp số đăng ký lưu hành.
Cấp giấy phép nhập khẩu từ ngày 28 tháng 7 đến nay.
Những sản phẩm đã thông báo nhưng có thay đổi về.
Cũng được cập nhật. Các sở y tế và các bệnh viện, viện nghiên cứu có thể tham khảo báo giá và các thông tin kèm theo.
Để chủ động liên hệ, có kế hoạch mua sắm phục vụ nhu cầu phòng.
Chống dịch theo chỉ đạo của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế cũng đề nghị các sở y tế tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Xử lý vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và chỉ đạo tăng cường thanh tra, kiểm tra và kiểm soát các sản phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trôi nổi trên thị trường và hiện tượng lợi dụng tình hình dịch covid mười chín.
Để nâng giá, đội giá, đảm bảo chất lượng và giá cả thị trường.
Với ý kiến cho rằng giá test nhanh COVID-19 ở Việt Nam cao hơn nhiều so với giá gốc.
Lãnh đạo vụ trang thiết bị công trình y tế cho biết.
Theo quy định, giá test nhanh là do doanh nghiệp tự công bố và tự chịu trách nhiệm.
Các địa phương tự triển khai đấu thầu mua sắm.
Trước đó, phát biểu tại hội nghị trực tuyến của Thủ tướng với cộng đồng doanh nghiệp.
Và các địa phương, ông Đặng Hồng Anh, Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ tịch Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam cho biết, giá bộ test xét nghiệm nhanh COVID-19.
Mua số lượng lớn ở nước ngoài chỉ khoảng 35.000 đồng một test.
Ông Hồng Anh đề xuất, cũng giống như vaccine, Bộ Y tế chủ trì cùng các địa phương.
Đàm phán trực tiếp với các nhà sản xuất bộ test xét nghiệm nhanh.
để mua số lượng lớn đến 100 triệu bộ với chi phí gốc.
Dù Hà Nội nới lỏng giãn cách, nhưng các chốt tự quản vùng xanh ở tổ dân phố.
Khu dân cư vẫn được bảo vệ nghiêm ngặt, trở thành pháo đài chống dịch COVID-19.
Sau gần 2 tháng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Từ ngày 21 tháng 9 Hà Nội nới lỏng giãn cách với chỉ thị 15.
Để giữ vững thành quả chống dịch, các chốt tự quản bảo vệ vùng xanh tiếp tục được bảo vệ nghiêm ngặt.
Ông Ngô Gia Công Cách, 66 tuổi, dân quân tự vệ tại cụm dân cư ngõ 487 Kim Ngưu.
Cho biết mỗi ngày ông trực từ 14 giờ đến 18.
Sau khi Hà Nội chuyển từ chỉ thị 16 sang chỉ thị 15.
chốt bảo vệ tại cụm dân cư ở vẫn được siết chặt và bảo vệ nghiêm ngặt.
shipper, người từ nơi khác đến bắt buộc phải quét mã QR mới được vào.
phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, nơi từng xuất hiện một số ca F0 trong cộng đồng.
Vẫn đang duy trì gần 50 chốt tự quản trên địa bàn khu dân cư.
Bên trong, cuộc sống người dân dần trở về trạng thái bình thường.
Mới trên tinh thần chấp hành nghiêm chỉ thị của thành phố.
Thực hiện đúng các khuyến các 5K của Bộ Y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tp hcm phải quán triệt phương châm tăng cường kiểm soát dịch bệnh.
Điều chỉnh tích cực, từng bước khôi phục vững chắc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Tại buổi làm việc với Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Góp ý dự thảo chỉ thị điều chỉnh các biện pháp thích ứng.
Kiểm soát dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế từ ngày 1 tháng 10.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có ý kiến chỉ đạo.
Thành phố cần tuân thủ các hướng dẫn, mục tiêu, giải pháp lớn.
Đồng thời phát huy sáng tạo trong từng tình huống, điều kiện cụ thể.
Tinh thần chủ động của doanh nghiệp, người dân để từng bước mở lại các hoạt động.
Một cách chắc chắn, an toàn, kiểm soát dịch bệnh bền vững.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh phải quán triệt phương châm tăng cường kiểm soát dịch bệnh.
Điều chỉnh tích cực, từng bước khôi phục vững chắc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố cần sớm đánh giá lại tình hình dịch trên địa bàn.
Nhất là sau đợt xét nghiệm diện rộng vừa qua theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Từ đó xác định năng lực xét nghiệm, mức độ lây nhiễm ở các vùng nguy cơ.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế dành cho phần lớn.
Các tỉnh, thành phố có quy mô trung bình trên 1 triệu dân.
Vì thế, những đề xuất mang tính chất đặc thù của thành phố Hồ Chí Minh.
Cần phải tính toán, phân tích đầy đủ tình hình của đô thị hơn 10 triệu dân.
Tỷ lệ bao phủ vaccine, năng lực xét nghiệm, điều trị, ý thức của người dân.
Trong thực hiện giãn cách, các biện pháp 5K.
Bên cạnh đó, do dịch đã ngấm rất sâu và nặng, nên dù thành phố Hồ Chí Minh.
Mở lại các hoạt động thì vẫn phải thiết lập vành đai an toàn xung quanh khu vực này.
Kiểm soát chặt người ra vào, không để dịch lây lan ra các địa phương khác.
Phó Thủ tướng cho rằng trong lộ trình mở lại, thành phố cần tính toán ưu tiên.
Phục hồi hoạt động của các nhà máy, doanh nghiệp lớn, khu công nghệ cao.
Một số ngành dịch vụ quan trọng, các doanh nghiệp, kể cả hộ kinh doanh, dịch vụ.
Có trách nhiệm và cần được trao quyền các tổ chức xét nghiệm.
Những vùng xanh có thể xem xét mở lại các hoạt động kinh doanh, sản xuất.
Nếu cả người mua, người bán, người giao dịch đều ở trong cùng địa bàn, đã tiêm vaccine.
Người làm việc trong những cơ sở sản xuất kinh doanh cần được xét nghiệm định kỳ.
Theo quy định của Bộ Y tế, Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới.
Thành phố tiếp tục củng cố năng lực xét nghiệm, xét nghiệm định kỳ thường xuyên.
Nhất là những đối tượng nguy cơ. Việc đánh giá nguy cơ dịch bệnh phải xuống đến.
Từng tổ dân phố, khu phố, thậm chí là đến hộ gia đình. Hệ thống y tế cơ sở cần được.
Củng cố để theo sát, quản lý sức khỏe từng người dân, từng hộ gia đình.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, thành phố cần tuân thủ theo các hướng dẫn, mục tiêu.
Giải pháp lớn, đồng thời phát huy sáng tạo trong từng tình huống, điều kiện cụ thể.
Tinh thần chủ động của doanh nghiệp, người dân để từng bước mở lại các hoạt động.
Một cách chắc chắn, an toàn, kiểm soát dịch bệnh bền vững.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện 6 vụ việc có liên quan đến hành vi.
Trục lợi khi tiêm vaccine ngừa COVID-19, bán thuốc điều trị COVID-19 trái phép.
Sản xuất, mua bán tân dược giả.
Thượng tá Huỳnh Quang Tiến, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh công tác quản lý địa bàn.
nắm tình hình, đặc biệt đối tượng lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để cung cấp,
phân phối, tiêm vaccine phòng COVID-19, mua bán các thiết bị,
vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch trái quy định pháp luật để trục lợi, lừa đảo.
Qua đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện, tích cực điều tra, khám phá 6 vụ có liên quan.
Gồm hai vụ việc trục lợi liên quan tiêm ngừa vaccine phòng COVID-19.
Một vụ mua, bán thuốc kháng virus Molnupiravir trái phép.
Hai vụ việc sử dụng tài khoản Facebook.
để lừa đảo cấp giấy đi đường, tiêm vaccine, bán thuốc kháng virus và một vụ sản xuất.
buôn bán hàng giả thuốc tân dược giả các nhãn hiệu có tác dụng phòng ngừa, chữa trị COVID-19.
Theo đó, cơ quan điều tra đã khởi tố một vụ án với 3 bị can về sản xuất hàng giả.
buôn bán thuốc tân dược giả các nhãn hiệu.
Đáng chú ý, Công an thành phố cũng đang điều tra hành vi tham ô tài sản.
Mua bán thuốc kháng virus Molnupiravir liên quan cán bộ quản lý dược.
Tại Trung tâm Y tế quận Bình Tân và Tân Phú cùng các đối tượng liên quan. Hiện nay, Công an thành
Đã và đang tiếp tục chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác quản lý địa bàn, trinh sát, câu nhử.
xác minh bắt giữ một số trường hợp đăng tin quảng cáo, dịch vụ tiêm vaccine.
Giao bán các loại thuốc điều trị COVID-19, Thượng tá Huỳnh Quang.
Tp hcm áp dụng phần mềm quản lý chi trả hỗ trợ đợt 3 cho người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Với kỳ vọng tránh trùng lặp, sót lọt, tiết kiệm được nhiều thời gian, đặc biệt minh bạch cao hơn.
Trước tình hình dịch kéo dài, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành nghị quyết 97 thông qua gói hỗ trợ đợt 3.
Ngày 25 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có chỉ đạo thực hiện chi hỗ trợ đợt 3 từ ngày mùng 1 tháng 10.
Về cơ bản, cách thức chi hỗ trợ cũng tương tự gói 1 và gói 2.
Theo đó, chính quyền phường xã là đơn vị thực hiện chủ chốt từ công tác lập danh sách người hỗ trợ.
Cho tới phát tiền chi trả cho dân.
Chính quyền cấp quận, huyện có nhiệm vụ thẩm định, phê duyệt danh sách và kinh phí.
Còn người dân về cơ bản không phải thực hiện bất kỳ thủ tục nào.
Tuy nhiên, đợt 3 có điểm mới trong khâu thực hiện là các địa phương sử dụng phần mềm.
Có thể cài trên điện thoại di động là Safe ID Delivery do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung phát triển để hỗ trợ chi trả.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Sẽ cung cấp tài khoản, tập huấn sử dụng ứng dụng cho chính quyền cơ sở.
Đồng thời phối hợp hỗ trợ chính quyền rà soát.
Lọc danh sách người không hưởng lương, thực hiện chi hỗ trợ theo danh sách được phê duyệt.
Thông qua ứng dụng này trên điện thoại.
Cụ thể, mỗi phường, xã, thị trấn sẽ được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Phát triển công viên phần mềm Quang Trung cấp một tài khoản để quản trị.
Do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp phường, xã, thị trấn phụ trách theo dõi chỉ đạo.
Còn mỗi quận, huyện, thành phố Thủ Đức có 2 tài khoản quản trị.
Cấp cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân và trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Để theo dõi tiến độ chi trả, kiểm tra, đôn đốc các xã, phường, thị trấn.
Trong quá trình thực hiện.
Ứng dụng được kỳ vọng sẽ tránh trùng lắp, tránh thiếu sót đối tượng thụ hưởng.
Ông Phan Văn Mến, Giám đốc Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội đã cung cấp trường dữ liệu về 4 nhóm đối tượng.
Không thuộc diện hỗ trợ của gói thứ ba này cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Trong đó khoảng 2 triệu người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Và trên 240.000 người hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động.
Đây chính là cơ sở triển khai gói đợt 3 để công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Và chính quyền phường, xã sở tại đối chiếu, lọc danh sách, tránh trùng lắp đối tượng.
Giờ ngày 28 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chính thức nới lỏng.
Một số biện pháp kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Thừa Thiên, Huế cho phép hoạt động trở lại các cơ sở kinh doanh ăn uống.
cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng nhưng không quá 50% công suất.
hoạt động tôn giáo được tổ chức không quá 50 người.
Cơ sở giáo dục, đào tạo và thể dục, thể thao phải thực hiện nghiêm 5K và quét mã QR.
Vận tải hành khách nội tỉnh được phép hoạt động nhưng phải đảm bảo quy định của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Bên cạnh đó, tỉnh vẫn tạm dừng các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung đông người không cần thiết.
Trường hợp thực sự cấp thiết phải tổ chức do người đứng đầu đơn vị.
địa phương quyết định và chịu trách nhiệm trước Ban chỉ đạo COVID-19 của tỉnh.
chỉ được bố trí tối đa 50% chỗ ngồi trong hội trường, phòng học và phải đảm bảo đầy đủ các quy định phòng,
chống dịch như thực hiện giãn cách tối thiểu 1 mét, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, khử khuẩn, quét mã QR.
Tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, quán ăn, trạm dừng, điểm bán hàng đặc sản lưu niệm.
điểm rửa xe dọc tuyến quốc lộ 1A, hầm Hải Vân, cầu vượt Thủy Phù tại KM 842, đường tránh Huế vòng xuyến vào phường Tứ Hạ.
thị xã Hương Trà địa giới tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Quảng Trị.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage, xông hơi, cơ sở thẩm mỹ trên spa.
game online, rạp chiếu phim, pub bia, hoạt động biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, các giải thi đấu thể thao.
Ngày 27 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế không ghi nhận ca nhiễm mới, đã có 730 trên 821 ca khỏi bệnh.
Đến nay, người hoàn thành cách ly tại các khu cách ly tập trung trong tỉnh về là 16.471 người, tổng từ 28/4 đến nay, trong đó mới trong ngày 57 người.
người hoàn thành cách ly tại các khu cách ly tập trung ngoại tỉnh về là chín trăm linh chín tổng từ hai mươi tám phần bốn đến nay trong đó mới trong ngày là hai người

Chuyên gia nước ngoài hoàn thành cách ly tập trung ngoại tỉnh về là 41, tổng từ 28/4 đến nay, trong đó, mới trong ngày.
Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã quyết định nới lỏng thêm nhiều tiêu chí, gỡ nhiều vướng mắc để doanh nghiệp dễ dàng phục hồi.
Đối thoại với các doanh nghiệp, ông Nguyễn Văn Út, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết.
Quan điểm của Long An là nhanh chóng để tất cả các công nhân đều được tiêm mũi 2 vaccine phòng ngừa COVID-19 trong thời gian sớm nhất có thể.
Do đó, nguồn vaccine phân bổ về tỉnh này đều được ưu tiên để trả mũi 2 trước các đối tượng khác.
Một trong những điều vướng mắc của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An tháo gỡ ngay trong buổi đối thoại là trong thời gian tới.
Khi phát hiện F0, doanh nghiệp không cần phải dừng tất cả các hoạt động sản xuất.
Theo ông Út, Long An áp dụng điều này bởi hiện nay tất cả các công nhân tại tỉnh này đều đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Nên có thể linh hoạt hơn so với quy định chung về xử lý F của Bộ Y tế.
Tiếp nữa, tất cả các doanh nghiệp đều có thể hoạt động trở lại, không phân theo đối tượng doanh nghiệp trong kế hoạch sản xuất mà tỉnh đã ban hành vừa qua, ông Út nói thêm.
Ông Út cho biết thêm, Long An cũng đang xem xét và tăng số lượng công nhân hoạt động theo đề xuất của các doanh nghiệp trong thời gian sớm.
Thay chỉ vì hoạt động tối đa 50% người lao động như hiện nay.
Đặc biệt, để khắc phục tình trạng nhiều doanh nghiệp phải chờ thẩm định quá lâu mới hoạt động trở lại, trong khi đoàn công tác thẩm định của tỉnh có hạn.
Ông Út cho biết hiện nay tỉnh đang soạn thảo văn bản định hướng từ mùng 1 tháng 10 tới.
Các doanh nghiệp đã đăng ký hoạt động trở lại rồi mà đoàn thẩm định chưa tới kịp, có thể được phép hoạt động trước theo đúng các tiêu chí mà tỉnh ban hành.
Việc kiểm tra đảm bảo công tác phòng chống dịch sẽ được tiến hành sau.
Ông Nguyễn Văn Được, Bí thư Tỉnh ủy Long An cho biết, kiến nghị lớn nhất của các doanh nghiệp hiện nay là cho phép người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh làm việc tại Long An, có thể đi lại hàng ngày.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh, Long An và một số tỉnh lân cận đang cùng họp bàn, thống nhất các yếu tố để đảm bảo sự giao lưu giữa các vùng trong thời gian tới, trong đó có vấn đề đi lại của người lao động giữa các tỉnh thành.
Bí thư Tỉnh ủy Long An cũng ghi nhận ý kiến của các doanh nghiệp về kéo dài thêm thời hạn giấy xét nghiệm COVID-19 lên đến 7 ngày hoặc 10 ngày cho những người đã tiêm mũi 2 vaccine để kiến nghị lên chính phủ xem xét.
Khi ban hành kế hoạch phục hồi sản xuất bắt đầu từ ngày 15 tháng 9, Long An đã xác định chuyển hướng từ Zero Covid sang sống chung với Covid-19 và.
Chúng tôi vẫn đang thực hiện thay đổi dần dần theo chủ trương này. Sống chung với Covid-19, việc doanh nghiệp chủ động cho chính mình và cho chính người lao động là chuyện tiên quyết.
Nhà nước sẽ dần chuyển sang việc điều trị cho các bệnh nhân nặng, do đó mong doanh nghiệp phải thật chủ động về y tế, ông Được nói thêm.
Đối tượng sinh năm 1989, chạy xe máy tông chốt kiểm dịch tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, rồi lao đến chửi bới, tung cước vào lực lượng công an trực chốt.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng mở phiên xử sơ thẩm hình sự đối với Nguyễn Hoàng Tâm, sinh năm 1989, trú thôn Khương Mỹ, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, khoảng 15 giờ ngày 4 tháng 9 năm 2021, Tâm chạy xe máy đến nhà bạn nhậu để uống rượu, bất chấp quy định ai ở đâu ở yên đó của thành phố Đà Nẵng để phòng chống dịch COVID-19.
Đến khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, Tâm ra về bằng đường liên thôn Túy Loan.
Tây, thôn Dương Lâm 2, theo hướng về chốt kiểm soát dịch tại thôn Dương Lâm 2.
Do đã ngấm rượu bia, Tâm không làm chủ tốc độ nên tông thẳng xe vào rào chắn của chốt kiểm soát dịch làm cả xe và người ngã xuống đường.
Thấy vậy, cán bộ công an xã Hòa Phong đang hỗ trợ tại chốt liền gọi điện thoại báo ban chỉ huy công an xã sự việc.
Sau khi ngã, Tâm vô cớ chửi bới, thách thức lực lượng trực chốt rồi bất ngờ rồi xông đến tung cước, đạp vào người một cán bộ tại đây.
Đá xong, Tâm còn liên tục chửi mắng, đấm túi bụi vào lực lượng trực chốt.
Sau đó, Tâm nhanh chóng bị khống chế, bắt giữ và chuyển cho lực lượng công an huyện làm việc.
Khi tỉnh rượu, Nguyễn Hoàng Tâm khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Được biết, Nguyễn Hoàng Tâm từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chấp hành xong án phạt tù ngày 22 tháng 3 năm 2020, Tâm chưa được xóa án tích mà tiếp tục phạm tội.
Với hành vi nêu trên, Tòa Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng xử phạt Nguyễn Hoàng Tâm 2 năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, Tâm bị xử phạt vi phạm hành chính vì tham gia giao thông nhưng có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Tâm cùng các trường hợp tham gia uống rượu còn bị đề xuất xử phạt hành vi tập trung đông người vi phạm quy định. Bản tin toàn cảnh.
Covid chiều 28 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất như các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.